Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong tại bệnh viện. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường và tổ chức điều tra truy xét các đối tượng có liên quan.
Đến sáng ngày 12 tháng 3 đã bắt giữ được Nhuận và nhóm thanh niên cùng nhậu với Nhuận trong đêm xảy ra vụ án.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Đăng.
Trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là đăng tải lên mạng xã hội các thông tin, hình ảnh về các mặt hàng gia dụng.
Rồi giao bán với giá xỉ.
Khi có người liên hệ mua hàng thì Đăng yêu cầu người mua chuyển khoản tiền đặt cọc hoặc thanh toán trước.
Sau khi bị hại gửi tiền, đối tượng đã chiếm đoạt và tiêu xài, đồng thời chặn liên lạc với bị hại.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Đăng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm bị hại trên cả nước với số tiền hơn 500 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được mở rộng.
Cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của Nguyễn Duy Đăng thì nhanh chóng liên hệ với công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn.
Đội quản lý thị trường số 3 của Quản lý thị trường tỉnh cho biết vừa phát hiện và bắt giữ hai xe ô tô.
Thu giữ nhiều loại hàng hóa là mỹ phẩm, thực phẩm, thuốc tân dược không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại km 150 400 thuộc địa phận phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Cạn, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô do ông Nguyễn Văn Bình điều khiển.
Qua kiểm tra đã phát hiện trên xe có chở 144 tuyếp mỹ phẩm, 200 hộp Medica Antiv và 16 hộp nước yến xào.
Hai thùng bánh chữ nước ngoài, 5 kg xúc xích, 50 hộp thuốc tân dược anaferon.
Tiếp đó cũng tại địa phận phường Xuất Hóa, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô do ông Vũ Đình Tiến điều khiển.
Thì phát hiện một bao tải dứa bên trong có chứa 123 kg móng giò.
Tại thời điểm kiểm tra, hai lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số hàng nêu trên để tiếp tục xác minh làm rõ.
Còn tại Bến Tre, phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với chốt giao thông cầu Rạch Miễu thuộc phòng Cảnh sát Giao thông.
Vừa bắt quả tăng Trần Văn Minh và Trịnh Thị Ngọc Ân cùng chú tại tỉnh Long An về hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Khi Minh điều khiển xe ô tô chở theo Ân từ Long An về Bến Tre đến trạm thu phí cầu Rạch Miễu.
Thì lực lượng chức năng đã ra tín hiệu cho dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra đã phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển 2.980 bao thuốc lá nhập lậu nhãn hiệu Scott và Hero để trong cốp sau xe.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đây là số thuốc lá lậu được đem về bán trên thành phố Bến Tre để kiếm lời.
vào phần cuối nhân thường lệ
Sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và đến đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại khu 3, thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thị Hồng Loan.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ, cao 1m62 và có sẹo 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Cát Trù, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi chấm cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.